Trung ở Tây Bắc Bộ và Nghệ An, tương ứng với màu nâu đậm. Vùng màu nâu nhạt nhất trong đó có Kon Tum hay các thành phố lớn như Hà Nội, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh, độ lớn động đất nếu xảy ra cao nhất từ 5 đến 5,9 độ Richter. Các khu vực còn lại trên cả nước nếu xảy ra chỉ ở mức độ nhẹ dưới 5. Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác trên thế giới, Reuters cùng hàng loạt hãng thông tấn quốc tế đưa tin vào tối ngày 26 tháng 5 theo giờ Việt Nam.
Chuyến bay mang số hiệu QR017 thuộc hãng hàng không Qatar Airways đã gặp phải sự cố nghiêm trọng khiến 12 người, trong đó có 6 hành khách và 6 thành viên phi hành đoàn bị thương.
Theo đó, chuyến bay của Qatar Airways dự kiến khởi hành từ thủ đô Doha, Qatar đến sân bay Dublin, Ireland.
Tuy nhiên trong quá trình bay, chiếc Boeing 787 Dreamliner này.
lại gặp phải nhiễu động nghiêm trọng khi đang bay qua địa phận Thổ Nhĩ Kỳ.
Đài truyền hình Iran RTE dẫn lời hành khách cho biết, vụ việc kéo dài chưa đầy 20 giây và xảy ra trong lúc phục vụ đồ ăn đồ uống.
May mắn thay, chiếc máy bay không gặp vấn đề quá lớn và được cho là đã hạ cánh an toàn vào lúc 13 giờ theo giờ Ireland như dự kiến.
Sân bay Dublin cho biết, khi hạ cánh, máy bay đã được các dịch vụ khẩn cấp.
Bao gồm cảnh sát sân bay và sở cứu hỏa và cứu hộ, đến hỗ trợ do nhận được thông báo có 6 hành khách và 6 phi hành đoàn trên máy bay bị thương.
Hiện tại, hãng hàng không Qatar Airways cho biết họ sẽ không đưa ra bình luận trực tiếp về sự cố này, nhưng cho biết vấn đề sẽ được điều tra và giải quyết nội bộ.
Được biết, sự cố hàng không này xảy ra chỉ đúng 5 ngày sau khi chuyến bay của Singapore Airlines từ London, Anh đến Singapore.
Buộc phải hạ cánh ở Bangkok, Thái Lan do gặp nhiễu loạn nghiêm trọng khiến một cụ ông 73 tuổi người Anh thiệt mạng và 71 người khác bị thương.
Trong đó có 20 người khác phải chăm sóc đặc biệt.
Theo một nghiên cứu năm 2021 của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Hoa Kỳ, tai nạn hàng không liên quan đến nhiễu loạn là loại phổ biến nhất.
Từ năm 2009 đến năm 2018, cơ quan Hoa Kỳ phát hiện nhiễu động không khí chiếm hơn 1/3 số vụ tai nạn hàng không được báo cáo.
Và hầu hết dẫn đến một hoặc nhiều thương tích nghiêm trọng.
Thưa quý vị, cơ quan khí tượng dự báo từ ngày hôm nay, nắng nóng ở Nam Bộ có xu hướng giảm dần.
Khu vực Nam Bộ có mây thay đổi đến nhiều mây.
Khoảng từ ngày 27 đến 30 tháng 5, mưa có xu hướng gia tăng.
Trưa và chiều tối có mưa rào và dông nhiều nơi, có nơi mưa vừa mưa to, đêm có mưa rào và dông rải rác.
Từ khoảng ngày 28, 29 tháng 5, rãnh áp thấp này bị nén và đẩy dịch xuống phía Nam bởi bộ phận áp cao lục địa ở phía Bắc.
Trên cao, áp cao cận nhiệt đới có trục vắt qua Trung và Nam Trung Bộ hoạt động ổn định.
Khoảng từ ngày 28 tháng 5 đến mùng 1 tháng 6, hạ dần trục xuống phía Nam vắt qua Nam Bộ, sau nâng dần trục lên phía Bắc trở lại.
Dự báo thời tiết khu vực thành phố Hồ Chí Minh, Đài khí tượng Thủy văn Nam Bộ cho biết, từ nay đến cuối tháng 5,
Thời tiết thành phố phổ biến có mưa từ rải rác đến nhiều nơi, có nơi mưa vừa, mưa to đến rất to.
Mưa chủ yếu xảy ra trong khoảng từ trưa đến chiều tối.
Ban đêm mưa ít và buổi sáng trời có nắng.
Người dân cần đề phòng lốc xoáy, gió giật, sét đánh có khả năng xuất hiện trong những cơn mưa rông.
Đồng thời đề phòng mưa lớn gây ngập một số tuyến đường vào lúc chiều tối.
Tổng lượng mưa trong thời kỳ 10 ngày cuối tháng 5 tại thành phố Hồ Chí Minh phổ biến xấp xỉ trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
hầu hết ở khoảng từ tám mươi một trăm năm mươi mm
Đến 150 mm. Nhiệt độ khu vực trung bình phổ biến cao hơn trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Ở khoảng từ 28 đến.
29 độ. Nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 25 đến 27 độ C và cao nhất phổ biến từ 33 đến 36 độ C.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết cho các khu vực trong ngày hôm nay 28 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có thể xuất hiện lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 26 đến 35 độ C.
Tây Bắc Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
ngày nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ từ 23 đến 35 độ C.
Đông Bắc Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
ngày nắng, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ từ 24 đến 35 độ C.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Nhiệt độ từ 25 đến 38 độ C.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Riêng phía Bắc có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Nhiệt độ từ 25 đến 38 độ C.
Tây Nguyên có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ từ 21 đến 34 độ C.
Nam Bộ, có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng cay gắt.
Nhiệt độ từ 25 đến 37 độ C.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.